Chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Tuy tình hình dịch bệnh nhìn chung cũng đã giảm bớt phần nào.
Thế nhưng tại một số địa phương lại có những chùm ca bệnh nguy hiểm mang tính lây lan cao trong cộng đồng.
Mới đây, tỉnh Thanh Hóa vừa phát hiện ra một chùm ca mắc COVID-19 mới tại huyện Triệu Sơn.
Địa phương đã tiến hành giả soát, truy vết và phát hiện 4 F0 lây nhiễm chéo từ ca F0 tại huyện Hà Trung.
Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Triệu Sơn, Thanh Hóa cho biết.
Từ tối 19 đến sáng 20 tháng 10, trên địa bàn huyện vừa ghi nhận 4 ca f.
Cụ thể ca F đầu tiên là bệnh nhân HMD, 31 tuổi, là lái xe tải chở lợn cho nhà xe Vân Hải.
có địa chỉ tại thôn Kim Quan Sơn, xã Hà Ngọc.
Nhập hàng tại các tỉnh Bình Dương, Gia Lai, Con Tum, Đắk Lắc về Hà Trung.
Thời gian mỗi chuyến hàng đi và về khoảng 36 giờ.
Cùng đi có chủ xe Văn Như Hải là F đã được huyện Hà Trung xác định trong sáng 20 tháng 10 và Văn Thành Trung.
Về lịch trình di chuyển, ngày 16 tháng 10, bệnh nhân đi Thái Bình nhận hàng.
Có làm test nhanh tại trung tâm y tế thành phố Tam Điệp, Ninh Bình vào lúc 8 giờ 35 phút, có kết quả âm tính.
Đến khoảng 10 giờ trên đường về có mua cơm hộp ăn, gần cầu vượt 217.
Có dừng nghỉ tại cây xăng Đại Lộc, Hậu Lộc đổ xăng và ngủ.

Mươi phút ngày 17 tháng 10, bệnh nhân đi xe buýt tuyến số 3 đến hiệu sách nhân dân tỉnh Thanh Hóa lúc 10 giờ.
Tại đây, bệnh nhân đi xe taxi hãng Mekong không nhớ biển kiểm soát.
Trên xe có ba người cùng đi về Triệu Sơn.
Bệnh nhân xuống xe tại cây xăng Minh Dân cũ, được vợ đón về trạm y tế thị trấn Triệu Sơn khai báo y tế.
Còn hai người về Chợ Đà.
Tại gia đình bệnh nhân có tiếp xúc với vợ, bố mẹ, anh trai và hai con trai.
Khi về nhà, bệnh nhân đi sửa xe máy tại cửa hàng sửa xe anh Lương.
Cạnh Ủy ban nhân dân xã An Nông cũ.
Có tiếp xúc hai người.
Mua hàng tại nhà Phương Bách và nhà Hòa Lan.
Có tiếp xúc hai người, xã Minh Châu cũ.
Ngày 18 tháng 10, bệnh nhân đi xe máy lấy hoa giống ở gia đình anh Hùng Hoa.
Số nhà 82, cách trường tiểu học Đông Cương 100 m.
Phường Đông Cương, thành phố Thanh Hóa.
Tại đây có tiếp xúc gần với hai người.
Sau đó bệnh nhân có di chuyển và tiếp xúc với hai người ở gia đình Dung Ánh.
Ở khu phố 1, thị trấn Triệu Sơn.
Ngoài ra bệnh nhân còn mua hàng tại nhà Tiến Vân.
Xã Minh Châu cũ.
Đến khoảng buổi chiều, bệnh nhân thấy mệt mỏi, đau rát họng, không sốt, không ho.
Ngày mười chín tháng mười, bệnh nhân được lấy mẫu làm test nhanh cho kết quả dương tính.
Xét nghiệm RT-PCR khẳng định dương tính với SARS cov hai.
F số 2 là anh trai bệnh nhân HMD.
33 tuổi, đang làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Hải Thái.
Địa chỉ tại số 54 phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Ngày 17 tháng 10, bệnh nhân về nhà tiếp xúc với bố mẹ.
Có đến mua hàng tại nhà giới đạm, có tiếp xúc với chủ cửa hàng.
F số 3 là mẹ đẻ của bệnh nhân HMD, 55 tuổi.
Ngày mười bảy tháng mười, bệnh nhân ở tại nhà không đi đâu, chỉ tiếp xúc với con cháu.
Ngày 18 tháng 10, bệnh nhân đi bán rau tại chợ Dốc.
Cạnh bệnh viện đa khoa huyện Triệu Sơn, từ 6 giờ đến 9 giờ về nhà không đi đâu.
Ngày 19 tháng 10, bệnh nhân ở nhà không đi đâu.
F số 4 là con trai của bệnh nhân HMD, 2 tuổi.
Học tại trường mầm non Hoa Sen, thị trấn Triệu Sơn.
Ngày 17 tháng 10, cháu ở nhà cùng gia đình.
Ngày 18 tháng 10, cháu được mẹ đưa đi học bán chú tại trường mầm non Hoa Sen.
Lớp học có 22 học sinh và 3 giáo viên.
Có ba trẻ không đi học từ ngày 15 tháng 10.
Ngày 19 tháng 10, cháu được gia đình đưa đi học như thường lệ.
Đến 17 giờ được đón về.
Theo điều tra dịch tễ, từ ngày chín đến mười năm tháng mười.
Hai bệnh nhân trên có đi họp phụ huynh, đi ăn sáng, đi nộp tiền tại bưu điện.
Đi tiêm vaccine, đi gội đầu, đi mua quần áo, đưa con đi học.
Hiện tại thành phố Thanh Hóa đã phát đi thông báo khẩn.
Yêu cầu những người đã tiếp xúc với hai bệnh nhân trên.
Đến ngay trạm y tế phường, xã hoặc cơ quan y tế gần nhất.
Để khai báo y tế và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Các địa phương tại tỉnh Thanh Hóa lập chốt kiểm soát dịch.
Sau khi phát hiện ổ dịch tại huyện Nga Sơn là điều đúng đắn.
Thế nhưng, với lý do lập chốt chống dịch, xã Nga Thiện, Thanh Hóa.
Đã đổ đất, đá, lấp chặn luôn đường giao thông.
Gây nhiều bức xúc cho người dân.
Bởi đây là tuyến đường dân sinh, biết được tâm trạng của bà con.
Chủ tịch Ban nhân dân huyện Nga Sơn đã nhanh chóng chỉ đạo địa phương dọn dẹp ngay.
Trong những ngày qua, khi thị xã Bỉm Sơn bùng phát ổ dịch.
Huyện Nga Sơn, Thanh Hóa đã chỉ đạo lập chốt kiểm soát người ra vào địa bàn.
Tại tuyến đường từ Bỉm Sơn đi Nga Sơn.
Và tuyến phụ tại xã Nga Thiện, giáp với xã Hà Vinh, huyện Hà Trung.
Tại tuyến chính từ Bìm Sơn đi Nga Sơn.
Đã lập chốt kiểm soát với đầy đủ lực lượng chức năng.
Còn tuyến phụ tại xã Nga Thiện, chính quyền xã đã cho đổ đất đá lấp ngang đường.
Tại Âu Mỹ Quan Trang, nơi giáp danh với xã Hà Vinh.
Rồi cắm biển, chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín lên đống đất đá.
Sự việc đã gây nhiều bức xúc cho người dân.
Bởi đây là tuyến đường dân sinh, nhiều người dân Nga Sơn.
Vẫn cần thiết phải đi lại qua tuyến đường này.
Trong vùng xanh không có dịch.
Đặc biệt là cách làm không đúng với tinh thần của nghị quyết 128 của chính phủ.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Ông Lê Văn Dậu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Nga Sơn cho biết.
Huyện chủ trương lập chốt nhằm phòng chống dịch lây lan.
Nhưng không cho phép đổ đất đá chắn đường như trên.
Theo chỉ đạo của Chủ tịch huyện Nga Sơn.
Đống đất đá đã được dọn sạch, cho phép người dân và phương tiện qua lại lưu thông.
Theo ông Dậu, đây là chốt cứng, không có tổ khai báo y tế.
Tạm thời đóng băng luồng 2 ba ngày để chờ ý kiến chỉ đạo của tỉnh.
Việc đổ đất đá chắn ngang đường là do xã hiểu sai, tự làm.
Chốt kiểm soát là để bà con không di chuyển theo hướng này.
Không có ý ngăn cản việc đi lại của bà con.
Như quý vị đã biết, ổ dịch tại thị xã Bỉm Sơn rất lớn, ghi nhận tới 100 ca dương tính.
Để chủ động kiểm soát tình hình, các địa phương giáp danh với thị xã Bỉm Sơn.
Đã nâng cao cấp độ phòng chống dịch, ra soát, quản lý chặt chẽ các trường hợp liên quan.
Liên quan đến ổ dịch tại thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ghi nhận 100 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Ổ dịch này đã diễn biến phức tạp với số ca mắc liên tục gia tăng.
Nhiều ca mắc trong cộng đồng tiếp tục được phát hiện.
Để chủ động kiểm soát tình hình, các địa phương giáp danh với thị xã Bỉm Sơn.
Đã nâng cao cấp độ phòng chống dịch, ra soát, quản lý chặt chẽ các trường hợp liên quan.
Huyện Hà Trung là địa phương giáp danh với thị xã Bỉm Sơn.
bị ảnh hưởng lớn nhất từ ổ dịch của thị xã Bỉm Sơn.
Tính đến ngày 19 tháng 10, huyện Hà Trung ghi nhận 5 ca mắc covid mười chín.
Liên quan đến ổ dịch thị xã Bỉm Sơn.
Địa phương đã giả soát cách ly tập trung 333 F1, quản lý giám sát hơn 3 500 F2.
Test nhanh tầm soát cho hơn 18 trường hợp.
Tại các khu vực liên quan và một số nhà máy có công nhân là người Bỉm Sơn.
Trong khi đó tại huyện Nga Sơn, nhiều người lao động làm việc tại thị xã Bỉm Sơn.
Có nguy cơ đã được giả soát tăng cường quản lý.
Địa phương này đã yêu cầu các xã giáp danh với thị xã Bỉm Sơn.
Tăng cường kiểm soát người ra vào địa bàn.
Với phương châm không ngăn sông cấm chợ.
Nhưng phải đảm bảo thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Đặc biệt là thông điệp 5K.
Ông Phạm Quý Báo, Chủ tịch xã Nga Vinh, huyện Nga Sơn cho biết.
Một công ty may đã phải ngừng hoạt động.
Địa phương đã tổ chức test nhanh cho 226 trường hợp.
Nguy cơ cao thì kết quả đều âm tính.
Liên quan đến công ty May Đông Hải có dây chuyền ở Nga Vinh.
Thì có trường hợp là F1, cho nên địa phương cũng đã cho ngừng hoạt động.
Ông Bão chia sẻ.
Mặc dù không tiếp giáp với Bỉm Sơn.
Nhưng thành phố Sầm Sơn đã phát hiện hai ca mắc covid mười chín.
liên quan đến ổ dịch này.
Địa phương này đã phải phong tỏa tạm thời.
Các khu vực nguy cơ cao lây nhiễm covid mười chín.
Bao gồm trụ sở làm việc, sàn giao dịch bất động sản tại phường Quảng Tiến.
Và hai cụm dân cư phố Minh Các, phường Quảng Cư và phố Quang Giáp, phường Trung Sơn.
Đồng thời truy vết, cách ly tập trung, cách ly tại nhà các trường hợp liên quan.
Ông Trần Ngọc Đính, Chủ tịch phường Quảng Tiến, thành phố Sầm Sơn cho biết.
Chúng tôi đã bố trí các lực lượng phong tỏa và đảm bảo được an toàn cho bà con nhân dân.
Chúng tôi có 27 trường hợp là F1 và 265 trường hợp là F2.
Đối với các trường hợp F1 thì đã được thực hiện cách ly y tế tập trung theo đúng quy định.
Còn lại các trường hợp F2 thì ban chỉ đạo phòng chống dịch của phường chúng tôi.
Đã ban hành các quyết định cách ly tại nhà và theo dõi sức khỏe.
Cho đến giờ phút này, tất cả các trường hợp F2 đều nghiêm túc thực hiện.
Ông Nguyễn Bá Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế thị xã Sầm Sơn cho biết.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín với thành phố Sầm Sơn.
Yêu cầu các địa phương và nhân dân tuyệt đối không chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Bởi nguy cơ nguồn bệnh cho cộng đồng vẫn tiềm ẩn và có thể bùng phát bất cứ khi nào.
Liên quan đến hai ca mắc covid mười chín trên địa bàn.
Thì là tổng xét nghiệm nhanh tầm soát chúng tôi đã làm tới 1.800 test.
Tức là giao cho ban chỉ đạo cấp xã phường tiếp tục giả soát những đối tượng có liên quan.
Và những trường hợp mà đi từ thị xã Bỉm Sơn về thành phố đều phải khai báo y tế.
Và sau khi khai báo y tế thì chúng tôi làm phiếu điều tra và cho tầm soát lại bằng rất nhanh.
Ông Hùng nói.
Ổ dịch covid mười chín tại thị xã Bỉm Sơn vẫn đang diễn biến phức tạp với số ca mắc liên tục gia tăng.
Nhiều ca mắc trong cộng đồng tiếp tục được phát hiện.
Nguy cơ lây lan là rất lớn.
Cùng với việc kiểm soát từ các lực lượng chức năng.
Người dân tránh chủ quan, lơ là, cần tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch.
Tới nay, lực lượng y tế vẫn đang liên tục ngày đêm giả soát.
Tại các địa bàn có ổ dịch và chùm ca bệnh.
Để có thể nhanh chóng kiểm soát sự lây lan dịch bệnh.
Người dân cần hết sức cảnh giác và tuân thủ nghiêm ngặt các quy tắc 5K.
Để ngăn chặn việc có thêm ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.